Các vụ việc xảy ra đều do sự thiếu cảnh giác của người dân. Mặc dù cơ quan chức năng liên tục cảnh báo trên các phương tiện thông tin đại chúng, nhưng không ít người dân vẫn còn chủ quan. Từ cuối tháng 10 năm 2021 đến cuối tháng 2 năm 2022, bốn đối tượng gồm Từ Thiên Phước, Phạm Trọng Nghĩa, Lục Triệu Nhân cùng trú tại thành phố Biên Hòa và Nguyễn Hữu Nam quê tỉnh Thanh Hóa đã sử dụng xe máy phân khối lớn đi theo nhóm từ 2 đến 4 người để thực hiện các vụ cướp giật tài sản táo bạo.
Khi phát hiện người đi đường chủ yếu là phụ nữ có đeo trang sức, túi xách hoặc sử dụng điện thoại, đối tượng đi trước sẽ áp sát để đối tượng ngồi sau chớp thời cơ cướp giật.
Tài sản cướp giật được các đối tượng bán rồi chia nhau tiêu xài.
Chỉ trong thời gian ngắn, nhóm trên đã thực hiện 28 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Còn đây là đối tượng Trương Phúc Khang, 30 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Để có tiền tiêu xài, đối tượng đã điều khiển xe máy dạo quanh địa bàn xã Xuân Hiệp, huyện Xuân Lộc, xem ai sơ hở trong việc quản lý tài sản, ra tay cướp giật.
Khi đến địa bàn ấp Tân Tiến, xã Xuân Hiệp, phát hiện chị Nguyễn Thị Thùy Vân, 20 tuổi.
Trú tại tỉnh Đồng Nai đang ngồi phía sau xe của bạn, trên tay sử dụng điện thoại di động iPhone 12.
Khang áp sát rồi giật chiếc điện thoại của chị Vân, tăng ga tẩu thoát.
Nhưng đối tượng đã bị công an huyện Xuân Lộc bắt sau đó.
Công tác bảo quản tài sản của mình khi tham gia giao thông trên đường thì những cái túi xách giỏ thì bà con nên để trong cốp xe, tránh mang bên mình, rồi tránh cầm trên tay, đối tượng nó sẽ thấy.